Trước những thông tin được đăng tải trên một số trang báo liên quan đến những dự án đầu tư tại tỉnh Bình Thuận vừa qua.
Thì vào chiều ngày 18 tháng 11, Ubnd tỉnh Bình Thuận đã tổ chức buổi họp báo chuyên đề.
Thông tin chính thức về một số dự án đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết, về dự án khu dịch vụ du lịch cộng đồng biển quê hương.
Tại xã Thuận Quý, huyện Hàm Thuận Nam và xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết.
Phần diện tích trồng rừng trên khu đất dự án là rừng trồng có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước.
Nằm ngoài hồ sơ quy hoạch ba loại rừng, không phải là rừng phòng hộ.
Đã thực hiện đầy đủ hồ sơ thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng theo quy định.
Và đã có phương án trồng rừng thay thế.
Việc Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành quyết định chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Để đầu tư xây dựng dự án là đảm bảo quy định luật lâm nghiệp.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng cho biết các dự án trường mầm non Lê Quý Đôn.
Tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, dự án lấn biển, bố trí sắp xếp lại dân cư.
Và chỉnh trang đô thị phường Đức Long, thành phố Phan Thiết và việc đấu giá quyền sử dụng đất.
Và dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 của công ty cổ phần Tân Việt Phát.
Đều được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.